Các thủ tục hành chính rườm rà. Đặc biệt là cơ sở dữ liệu về dân cư sẽ góp phần nâng cao chất lượng công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, sẽ góp phần rất quan trọng.
Trong việc phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.